Mạng lưới y tế cơ sở ngày càng có vai trò quan trọng trong việc bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe của người dân.
Tuy nhiên, thực tế là người dân đến các y tế cơ sở để được chăm sóc sức khỏe ban đầu, được tư vấn về sức khỏe lại chiếm tỷ lệ thấp.
Thời gian qua thì ngành y tế đã có nhiều giải pháp trong việc nâng cao chất lượng mạng lưới y tế cơ sở, đặc biệt là y tế tuyến xã, thị trấn, huyện.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại mạng lưới y tế cơ sở huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Do tuổi cao sức yếu có nhiều bệnh nên bà Đỗ Thị Sinh, 80 tuổi, trú tại khu 5, xã Lâm Lợi, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Thường xuyên đến trạm y tế xã để được các y bác sĩ khám chữa bệnh và tư vấn.
Vì nó này tuổi tôi thì cao thì nhiều bệnh, thế ở đây thì nó gần kề mà các y bác sĩ ở đây nhiệt tình.
Thì coi như là khám chẩn đoán này rất là chuẩn.
Cấp trên mà quan tâm đến xã và trạm.
Y tế của xã tôi thì tôi chỉ muốn là có một cái để chiếu chụp phổi.
Đấy là một hay là chiếu chụp những cái siêu âm ổ bụng. Từ năm 2014.
Trạm y tế xã Lâm Lợi đã đạt chuẩn các tiêu chí của Bộ Tiêu chí Quốc gia về y tế xã giai đoạn 2001.
Và là một trong những trạm y tế cấp xã được trung tâm y tế huyện Hạ Hòa.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ đầu tư cơ sở vật chất.
Đào tạo nhân lực phục vụ cho công tác khám chữa bệnh ban đầu.
Và quản lý các bệnh mãn tính như cao huyết áp, tiểu đường.
Thì trạm y tế tôi đã đầy đủ về cơ sở vật chất, trang thiết bị, về con người.
Và tấm lòng thì thầy thuốc thì nhiệt huyết và quan tâm về công tác chuyên môn.
Chú trọng chuyên môn để mà phát huy những mặt đạt được và củng cố thêm.
Trong đó là sâu chú trọng khâu tuyên truyền.
Nâng cao sức khỏe nhân dân trên địa bàn xã, nhất trong công tác phòng chống dịch bệnh, rồi vệ sinh môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm. Và đến giai đoạn này thì lại không những về cái quản lý về các bệnh về tiểu đường, bệnh huyết áp, bệnh mãn tính không lây. Những năm qua, mạng lưới y tế cơ sở đã thực hiện tốt nhiệm vụ.
Chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Tuy nhiên, y tế cơ sở vẫn còn bộc lộ nhiều bất cập.
Cả về chính sách và thực tiễn triển khai.
Trong vai trò là người gác cổng cho sức khỏe người dân ở tuyến đầu.
Tỷ lệ người dân đến khám tại y tế tuyến xã chiếm 20%.
Và chỉ chiếm 2,7% tổng chi quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Nguyên nhân được chỉ ra là nhân lực, năng lực, cơ chế tài chính không thu hút.
Danh mục thuốc nghèo nàn, thanh toán thấp, cơ sở vật chất còn kém, chưa bảo đảm yêu cầu.
Vì thế, việc đổi mới, nâng cao năng lực mạng lưới y tế cơ sở.
Giải quyết vấn đề chăm sóc sức khỏe.
Của người dân tại các tuyến đầu là điều cần thiết để giảm tải áp lực cho các tuyến trên.
Tránh lãng phí bảo hiểm y tế và thuận lợi cho người dân.